Thưa quý vị, một đường dây tội phạm ma túy hoạt động xuyên quốc gia vừa bị Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đấu tranh triệt phá thành công.
Đây là chuyên án có số lượng ma túy tổng hợp được vận chuyển từ châu Âu về Việt Nam qua đường hàng không bị thu giữ lớn nhất từ trước đến nay.
Thủ đoạn mà các đối tượng sử dụng là đóng gói tinh vi 127 kg ma túy vào trong các hộp sữa trẻ em rồi tra trộn vào các kiện hàng gửi theo đường hàng không từ châu Âu về Việt Nam.
Phản ánh ngay sau đây của phóng viên antv.
Đầu tháng 4, qua công tác nắm tình hình, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy nhận được thông tin về một đường dây mua bán vận chuyển ma túy số lượng lớn từ châu Âu qua đường hàng không về Việt Nam tiêu thụ.
Sau khi nắm thông tin, các trinh sát xác định Phan Hữu Thành, 30 tuổi, quê ở Hải Dương, đối tượng nhiều tiền án tiền sự, là mắt xích nhận ma túy ở Việt Nam.
Xác định đây là đường dây mua bán vận chuyển ma túy với số lượng rất lớn, gồm nhiều đối tượng liên quan đến nhiều địa phương.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và Cục Hải quan Hà Nội đã thống nhất xác lập chuyên án chung mang bí số HC421 để triệt phá. Trong quá trình xác minh đấy thì anh em cũng rất là vất vả, bởi vì là đối tượng thường liên hệ với nhau là qua.
Zalo hay là Facebook hay là Telegram hoặc là WeChat, cho nên là cũng rất là khó cho cái việc mà xác minh, xác định con người cụ thể. Trên những cái kiện hàng mà các đối tượng gửi cho nhau là đều là những cái đối tượng mà có tên và địa chỉ giả, số điện thoại là sim rác, cho nên là rất là khó khăn.
Tại nơi ở của Phan Hữu Thành, ban chuyên án đã thu giữ 8,8 kg ma túy tổng hợp.
Thành còn khai nhận 4 kiện hàng giấu 27 kg ma túy đang trên đường vận chuyển từ Đức về Việt Nam.
Các trinh sát tiếp tục phát hiện 36 kiện hàng, trong đó có 13 kiện nghi chứa ma túy được gửi từ Hà Lan, Đức thông qua đường hàng không về sân bay Nội Bài.
Trên biêu kiện ghi địa chỉ của nhiều người nhận tại Hải Dương, Hà Nội.
Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh, trong đó có một nghi phạm đang bị Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy theo dõi.
Xác định manh mối của các nghi phạm, ban chuyên án đã đồng loạt tấn công, triệt phá tại tất cả các địa chỉ người nhận ở trong nước.
Liên quan đến đường dây này, đến nay cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố 8 vụ án cùng 16 bị can, thu giữ 127 kg ma túy các loại và nhiều tăng vật vật chứng có liên quan.
trên biểu kiện ghi địa chỉ của nhiều người nhận tại hải dương hà nội bình dương và thành phố